Quốc hội nghe Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trình bày báo cáo kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2020 và 5 năm 2016-2020, dự kiến kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2021, mục tiêu chủ yếu và một số nhiệm vụ giải pháp phát triển kinh tế xã hội giai đoạn
Khái quát những kết quả đạt được, Thủ tướng cho biết chúng ta đã vượt qua nhiều khó khăn thử thách và đạt được những thành tựu rất quan trọng, khá toàn diện trên hầu hết các lĩnh vực, tạo nhiều dấu ấn nổi bật trong năm 2020 và 5 năm 2016.
Cả nước đã tập trung phòng chống, kiểm soát tốt dịch bệnh, tạo điều kiện thuận lợi cho phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Kinh tế vĩ mô ổn định, lạm phát được kiểm soát ở mức thấp, chất lượng tăng trưởng được nâng lên, các cân đối lớn của nền kinh tế được cải thiện.
Tốc độ tăng trưởng giai đoạn 2016-2019 đạt khá cao, bình quân 6,8% một năm.
Quy mô GDP tăng khoảng 1,4 lần so với năm 2015.
Bên cạnh đó, Thủ tướng cũng thẳng thắn nhìn nhận nước ta vẫn còn những tồn tại, hạn chế và bất cập.
Tốc độ tăng trưởng kinh tế năm 2020 không đạt kế hoạch đề ra do tác động, ảnh hưởng lớn ngoài dự báo của đại dịch COVID-19, dẫn đến tăng trưởng bình quân 5 năm 2016-2020 không đạt mục tiêu đề ra.
Người đứng đầu chính phủ nhấn mạnh.
Thể chế pháp luật cần đi trước một bước, bảo đảm tính đầy đủ, thống nhất, đồng bộ, khả thi với tư duy phát triển mới, phù hợp với thực tiễn và phải được hướng dẫn kịp thời, tổ chức thực hiện nghiêm túc, hiệu quả.